Phát biểu trong cuộc họp báo tại Washington nhân chuyến thăm Mỹ, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cam kết sẽ thúc đẩy tầm nhìn về một thế giới không vũ khí hạt nhân tại hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới gọi tắt là G7.
Thủ tướng Nhật Bản nhấn mạnh thế giới không nên xem nhẹ lịch sử khi vũ khí hạt nhân không được sử dụng trong suốt 77 năm qua kể từ vụ ném bom nguyên tử xuống Hiroshima và Nagasaki.
Ông nói thêm rằng tại hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 sắp tới, nhóm G7 sẽ khẳng định cam kết thiết lập trật tự thế giới dựa trên thượng tôn pháp luật.
Mỹ là chặng dừng chân cuối cùng trong chuyến công du kéo dài một tuần của Thủ tướng Kishida tới năm quốc gia G7.
Chuyến công du nằm trong kế hoạch chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh G7 tại Hiroshima, miền Tây Nhật Bản vào tháng 5.